Cho các gia đình chính sách, người nghèo mỗi khi Tết đến xuân về. Công an tỉnh Hải Dương tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán.
Thiếu cảnh giác, nhiều hành khách đã bị mất tài sản có giá trị vì bị đánh thuốc mê khi đi trên xe khách.
Đối tượng trong hàng loạt vụ cướp tài sản này đã nhanh chóng bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Trước đó, khi đi trên chuyến xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng.
Đối tượng Lê Văn Bắc, 63 tuổi, trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã lấy thuốc ngủ pha vào lon nước yến.
Rồi cho ông Hồ Văn Thành uống.
Sau khi ngấm thuốc, Bắc đã lấy của ông Thành chiếc nhẫn 5 chỉ vàng 24K.
Đến sáng ngày 17 tháng 1, xác định Bắc là thủ phạm của vụ cướp và đang trốn tại một kiosk ở khu công nghiệp Mỹ Phước, thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Bắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Bắc thu được nhiều tăng vật là tiền, nhẫn, dây chuyền vàng, ví tiền.
Sau đó Bắc đã được di lý về Lâm Đồng để phục vụ điều tra.
Được biết, Bắc là đối tượng không có nghề nghiệp, không nơi ở nhất định và có nhiều tiền án.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Quốc Toàn, 28 tuổi.
Và Nguyễn Trí Tâm, 30 tuổi, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi bắt cóc và chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 1, Công an tỉnh Trà Vinh nhận được tin tố giác về một nhóm đối tượng dùng xe ô tô 4 chỗ bắt cóc nữ sinh viên năm thứ ba trường Đại học Trà Vinh.
Và tống tiền gia đình nữ sinh này 5 tỷ đồng.
Tiến hành theo dõi giám sát tới sáng ngày 14 tháng 1, khi các đối tượng giật túi xách của mẹ nạn nhân bên trong có chứa 100 triệu đồng tại địa điểm giao hẹn tiền.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang, bắt giữ hai đối tượng Toàn và Tâm, đồng thời giải cứu thành công nữ sinh viên.
Ngay trong sáng 14 tháng 1, Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục làm rõ và bắt giữ thêm 3 đối tượng khác có liên quan đến vụ bắt cóc tống tiền này, gồm Trần Minh Hiếu, Thạch Hoàng Sơn và Vi Thị Bé Diễm.
Còn với hành vi bắt người trái pháp luật, Vương Tấn Đạt trú tại tỉnh Kiên Giang, Huỳnh Tấn Vũ và Lê Trúc Diễm cùng trú tại thành phố Cần Thơ.
Vừa bị công an thị xã Bình Minh của tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 12 năm 2019, Diễm nhờ chị Phương mai mối giới thiệu phụ nữ Việt Nam để kết hôn với người Trung Quốc.
Với thỏa thuận là 170 triệu đồng.
Và Diễm đã đưa trước 70 triệu đồng.
Cho chị Phương.
Nhưng đến hẹn, chị Phương không đưa cô dâu lên máy bay và tắt điện thoại.
Nên Diễm, Đạt, Vũ đã nhờ Lê Hoàng Giang gọi điện thoại hẹn chị Phương đến quán cà phê tại thị xã Bình Minh để nói chuyện.
Khi chị Phương vừa đến, Diễm và Đạt dùng tay đánh vào mặt, Vũ dùng dao khống chế kéo chị Phương lên xe để đưa về thành phố Hồ Chí Minh với mục đích buộc chị Phương phải trả tiền.
Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an vừa phát hiện một đường dây môi giới mại dâm dưới hình thức gái gọi liên tỉnh.
Do đối tượng Trần Thị Bình sinh năm 1986, trú tại huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình cầm đầu.
Sau khi thu thập chứng cứ vào ngày 29 tháng 12 năm 2019, Phòng Phòng ngừa đấu tranh chống tệ nạn xã hội phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tang ba đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm tại ba phòng của khách sạn.
Tại cơ quan công an, Bình thừa nhận đã môi giới mại dâm cho ba đôi nam nữ trên với giá thu của khách là 8 triệu đồng một lượt.
Xong xuôi sẽ trả tiền cho mỗi gái bán dâm 5 triệu đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chuyển hồ sơ đối tượng cho Công an thành phố Hà Nội tiếp tục mở rộng xử lý theo thẩm quyền.
Trần Thị Bình đã bị khởi tố về hành vi môi giới mại dâm.
Thưa quý vị, để cho nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện để triển khai các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tất cả các địa bàn.
Những ngày cuối năm, lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến tăng cao, đặc biệt là các tuyến giao thông nội thành, nội thị.
Nhiều người dân các nơi đổ về để vui chơi mua sắm.
Chính vì vậy, các vấn đề phát sinh về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dự báo cũng xảy ra nhiều diễn biến phức tạp.
Trong giai đoạn này, lực lượng công an đã triển khai kế hoạch phân công lực lượng, phương tiện tại các vị trí trọng điểm.
Để duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự đã chủ động xây dựng các kế hoạch này, đảm bảo an ninh trật tự cũng như là công tác tuần tra kiểm soát, hướng dẫn điều khiển giao thông trên địa bàn thành phố, đặc biệt là công tác chỉ huy điều khiển giao thông tại các nút giao thông trọng điểm, đường dẫn vào thành phố Hải Dương.
Thông tin hai trường hợp quốc tịch Trung Quốc cư trú tại thành phố Vũ Hán nhập cảnh vào Việt Nam có biểu hiện sốt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Cơ quan đầu mối quốc gia thực hiện điều lệ y tế quốc tế, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Đã có kết quả xét nghiệm của hai hành khách này âm tính với chủng mới virus corona.
Và đã được xuất viện để trở về nước.
Như vậy, đến ngày 19 tháng 1, Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào mắc virus corona.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo giám sát chặt chẽ dịch bệnh tại các cửa khẩu, bệnh viện và tại cộng đồng.
Để phát hiện sớm và sẵn sàng thu dung điều trị, quản lý tốt các trường hợp bệnh.
Ngay khi phát hiện trường hợp bệnh xâm nhập, đồng thời tổ chức các đoàn công tác của Bộ Y tế.
Đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại các địa phương để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Được thực hiện một cách liên tục kể cả trong dịp Tết Nguyên đán và những ngày lễ hội nhân dịp đầu năm.
Thưa quý vị, ngoài các hệ lụy như gây tổn hại về mặt sức khỏe, tâm thần, tính mạng người tiêu dùng.
Trật tự xã hội, tai nạn giao thông thì ngộ độc rượu luôn là vấn đề đáng báo động.
Như là trong thời điểm Tết Nguyên đán và lễ hội cổ truyền, lợi dụng nhu cầu tiêu thụ rượu tăng cao.
Nhiều loại rượu kém chất lượng cũng như được trà trộn vào thị trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân từ các bệnh viện tuyến trung ương cho thấy.
Số bệnh nhân ngộ độc rượu cấp tính gia tăng trong thời gian gần đây.
Chủ yếu là người trẻ, thanh niên, thậm chí có cả học sinh.
Đây là hai ca ngộ độc rượu được chuyển vào bệnh viện Bạch Mai trong những ngày qua.
Bệnh nhân được cấp cứu trong tình trạng hoảng loạn và mất ý thức sau khi uống rượu liên hoan với bạn bè.
Chúng tôi nghĩ đến nhiều khả năng là một cái ngộ độc ethanol, tức là ngộ độc uống rượu thông thường. Trong dịp vừa rồi thì như hôm nay tôi cũng khám bệnh nhân thì có một bệnh nhân dưới 18 tuổi, tức là 16 tuổi, bệnh nhân có dùng rượu. Các bác sĩ cho biết, số bệnh nhân ngộ độc rượu cấp tính gia tăng trong thời gian gần đây.
Chủ yếu là giới trẻ, thanh niên, thậm chí là cả học sinh.
Đa phần đây là nhóm người ít hiểu biết về những loại đồ uống có cồn.
Nhưng vẫn có nhu cầu sử dụng, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán. Chúng ta biết là rượu nó ảnh hưởng đến thần kinh là.
Ức chế thần kinh. Đấy, trước mắt với một cái liều lớn uống nhiều lạm dụng thì đầu tiên là các trẻ rất dễ bị ngộ độc, chịu các cái hậu quả của các biến chứng có do ngộ độc rượu cấp tính gây ra, ví dụ như hạ đặc biệt là hạ đường huyết. Đấy. Thế rồi thì nếu mà uống nhiều thì sẽ rõ ràng bị tổn thương não. Thời gian gần đây.
Nhiều bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nặng như hôn mê, tụt huyết áp.
Cùng với tổn thương não nặng nề do suy hô hấp, hạ đường máu.
Các bác sĩ cảnh báo, đối tượng trẻ nếu lạm dụng rượu bia sẽ ảnh hưởng đến thần kinh và tổn thương não.
Dẫn đến những di chứng về sau này.
Đặc biệt, nếu sử dụng phải rượu giả có chứa methanol, thậm chí còn có nguy cơ tử vong.
Bộ Công Thương khẳng định sẽ không có hiện tượng thiếu hàng, tăng giá đột biến gây bất ổn thị trường trong dịp Tết Nguyên đán.
Báo cáo của các địa phương cho thấy tổng giá trị lượng hàng dự trữ phục vụ Tết của các doanh nghiệp ước tăng khoảng
So với các tháng trong năm, lượng hàng dự trữ của các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn tăng khoảng 10% so với năm trước.
Hiện nay sau các chỉ đạo sát sao của chính phủ, triển khai quyết liệt của các bộ ngành địa phương.
Giá thịt lợn đã có xu hướng giảm từ cuối tháng 12 năm 2019 và hiện đang giữ ổn định.
Yêu cầu lực lượng quản lý thị trường có biện pháp ngăn chặn tình trạng xuất lậu lợn, găm hàng sốt giá.
Bộ Công Thương khẳng định nguồn cung hàng hóa đã và đang được các địa phương chuẩn bị chu đáo.
Cùng với đó, kế hoạch triển khai nhiều chương trình phục vụ Tết, các chương trình xúc tiến thương mại dịp cuối năm.
Của các doanh nghiệp hàng hóa phục vụ Tết sẽ đáp ứng tốt nhu cầu thị hiếu ngày càng cao của người dân.
Nước nhớ nguồn, cái sự tri ân và biết ơn của lực lượng công an ngày hôm nay đối với thế hệ cha anh của chúng ta đã đóng góp công sức, máu xương và sự hy sinh đối với cái sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của tỉnh nhà. Và cũng qua các cái hoạt động này là mang đến cái sự ấm áp tình đồng chí đồng đội với nhau mỗi lần Tết đến xuân về. Tại những nơi đến, đại diện Ban Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, điều kiện kinh tế.
Bày tỏ lòng tri ân đối với những đóng góp, hy sinh, cống hiến của các liệt sĩ, gia đình chính sách.
Những người có công với cách mạng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Đồng thời, động viên các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Noi gương cho các thế hệ con cháu, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Góp phần quan trọng vào công tác giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương. Năm nay thì nhìn chung bà con là có cái tinh thần phấn khởi. Trước nhất là cảm ơn sự chân thành của ban giám đốc công an tỉnh Cà Mau uống nước nhớ nguồn, thăm lại những cái hộ đã từng nuôi chứa cán bộ công an cái thời kỳ kháng chiến. Thì mong rằng tất cả các đồng chí trong lực lượng công an cố gắng gìn giữ làm sao để bà con hưởng được một cái Tết an bình, là không có tệ nạn xảy ra.
Bên cạnh việc thăm tặng quà nhân các dịp lễ Tết.
Công an tỉnh Cà Mau luôn quan tâm đến đời sống của các.
Đình chính sách, gia đình có công với cách mạng và cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Chỉ tính riêng trong năm 2019, Công an tỉnh Cà Mau đã trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội.
Và vận động các nhà tài trợ hỗ trợ kinh phí tiến hành sửa chữa, xây dựng mới.
Và bàn giao 28 căn nhà nghĩa tình đồng đội với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Cho các gia đình chính sách cũng như cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Bằng những việc làm cụ thể, thiết thực của mình, lực lượng công an nói chung.
Trong đó có công an tỉnh Cà Mau đã và đang thể hiện ý thức trách nhiệm và đạo lý.
Uống nước nhớ nguồn đối với những người có công, gia đình chính sách.
Và các thế hệ cha anh đi trước đã cống hiến hy sinh vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ.